Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận chỉ đạo UBND thành phố Phan Thiết thực hiện biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ tại 10 xã phường trên địa bàn thành phố Phan Thiết bắt đầu từ 0 giờ ngày 4 tháng 10.
Các địa phương áp dụng chỉ thị 16 ở thành phố Phan Thiết gồm 6 xã phường: Đức Thắng, Đức Nghĩa, Lạc Đạo, Đức Long, Tiến Lợi, Tiến Thành.
Một số khu vực phía bắc sông Cà Ti thuộc các phường Phú Tài, Phú Trinh, Bình Hưng và Hưng Long.
Người dân trong khu vực thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 không đi ra khỏi nhà từ 18 h ngày hôm trước cho tới 6 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp được cho phép.
Đối với các xã phường còn lại thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc tại chỉ thị số 15 và phong tỏa hợp lý những nơi có ca mắc COVID-19.
Bên cạnh đó, tỉnh Bình Thuận cũng quyết định tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.